Chợ Tứ Thông, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương được xây dựng và đưa vào sử dụng từ tháng 6 năm 2000.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn đi vào hoạt động thì chợ này hoàn toàn bị bỏ không.
Chợ Tứ Thông có diện tích đất 1.603,7 m hai với mức đầu tư ban đầu gần 650 triệu đồng.
Do Ủy ban nhân dân phường Tứ Minh làm chủ đầu tư.
Đến tháng 6 năm 2010, toàn bộ phần hạ tầng như săn lấp mặt bằng, làm đường trong chợ.
Hệ thống thoát nước, nhà vệ sinh, đường điện nước đến đầu chợ đã hoàn thành.
Đây là công trình từng hy vọng mang lại sự đổi thay khu phố.
Tuy nhiên giờ đây đã biến thành khu chợ bỏ hoang, xuống cấp nghiêm trọng với biển chợ rách nát.
Trong chợ ngập rác, cỏ mọc um tùm, một số hạng mục công trình bắt đầu hư hỏng.
Đường giờ không có, thế là chính quyền thì cứ họp ở giữa kia thì cứ nhờ tất cả các ban ngành á, từ ở bên công an rồi quy tắc.
Thế đến để đưa chợ ra, để dẹp người dân đưa ra nhưng mà cũng không được.
Ra đầu tiên dẹp hang thì được độ vài ngày thôi.
Chợ nằm ở đoạn cuối của làng, tiếp giáp với cánh đồng lúa, không thuận tiện cho xe cộ đi lại.
Lưu thông hàng hóa. Toàn bộ khu chợ được chia thành 101 kiosk, diện tích mỗi kiosk hơn 7 m2.
Được xây dựng hoàn toàn khép kín, không đảm bảo độ.
Thông thoáng dẫn đến nóng bức, bí về mùa hè nhưng cũng mất an toàn về quy định phòng cháy chữa cháy.
Các kiosk đều đã được người dân thuê lại nhưng không có giá trị sinh lời nên nhiều người dân đã cho thuê.
Làm nhà trọ, nhà kho, thậm chí là quán bia hơi.
Đường đây từ đây sang thông sang xã bên kia để nối đi Công Nhân thì nó sâu lắm.
Mưa gió là ngộp, xe đạp là đi là ngập, không đi được, hết bánh xe.
Thế mà đi ốm mà mấy người ngã hết cả xuống đấy rồi.
Đường này mà không làm được cũng không đổ.
Cho các hộ.
Ổ gà vào, thế nó ngập.
Thế trước còn ven cái đường ấy đi thì người giờ công ty rào rồi.
Thế mà đường để đi thẳng chợ ra thì người ta cũng vít rồi.
Thế thì ban đầu thì phường có ý định là bàn với khu công nghiệp Đại An.
Là mở một cái lối thoát đằng sau.
Sau khi coi như là làm xong rồi thì đề cập đến thì là chỗ lãnh đạo Đại An.
Các anh cho là nó bất cập về lĩnh vực an ninh trật tự.
Nên họ không cho mở.
Nó cũng có cái phần nào giảm thiểu cái việc công nhân đi lại.
Để thuận lợi cho cái việc người ta mua bán.
Cố gắng làm sao là vận động nhân dân.
Tiếp tục ra chợ để buôn bán.
Và hai nữa là làm cho cái mặt hàng và người mua người bán nó phong phú hơn.
Đáp ứng được cho trong cái việc chợ thường xuyên hoạt động.
Thiết nghĩ đã đến lúc chính quyền địa phương cần sớm có biện pháp khắc phục.
Cũng như có biện pháp giải quyết thỏa đáng cho người dân.
Không chỉ giúp hàng chục hộ dân có nơi buôn bán kinh doanh.
Mà còn góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Giữ vững trật tự an ninh khu phố.
Ngoài ra các cấp chính quyền cần có biện pháp.
Để giải quyết tình trạng trên.
Cũng như cần khảo sát kỹ lưỡng trước mỗi dự án.
Để tránh tình trạng đầu tư không hiệu quả.